Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, tính đến 17 h ngày 18 tháng 10, trên hệ thống quốc lộ địa bàn các tỉnh miền Trung có tới 21 điểm đang bị ách tắc giao thông.
Tại Đắk Lắk, trên tuyến quốc lộ 14C, đoạn km 212 450, km 213 400, nước ngập sâu tới 0,7 m gây tắc đường.
Còn tại Quảng Nam, tuyến quốc lộ 14D bị sụt ta luy dương ở tại km 69 400 gây tắc đường, hiện đã thông xe một làn.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết đã yêu cầu các sở giao thông vận tải tập trung khắc phục hậu quả của.
Tám và mưa lũ. Trước mắt, các đơn vị thực hiện ngay rào chắn tại các điểm sụt ta luy âm, các đoạn mặt đường rạn nứt để hướng dẫn các phương tiện qua lại an toàn.
Đồng thời có biện pháp xử lý các vị trí sụt trượt ta luy âm, ta luy dương, ngập nước và những điểm hư hỏng.